Hà Nội tăng bật lên gần 4.600 ca mới, đỉnh điểm 143.500 F đang điều trị.
Trong 4.549 ca COVID-19 được báo cáo trong bản tin tối ngày 18 tháng 2.
Ở Hà Nội có gần 1.000 ca cộng đồng, hơn 4.500 ca bệnh nhân đang điều trị tại các bệnh viện ở thủ đô.
Sở Y tế Hà Nội vào tối 18 tháng 2 thông báo, trong 24 giờ qua, thành phố ghi nhận 4.549 ca Covid-19 mới.
Trong đó có 964 ca trong cộng đồng. Bệnh nhân phân bổ tại 495 xã, phường, thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Đông Anh với 308 ca, Hoàng Mai 282, Nam Từ Liêm 240.
Sóc Sơn 242, Bắc Từ Liêm 236, Hoài Đức 220.
Như vậy, từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay, Hà Nội ghi nhận 191.547 ca COVID-19 với 888 ca tử vong.
Tỷ lệ tử vong chiếm 0,46% tổng số ca mắc.
Theo Sở Y tế, tới hết ngày 17 tháng 2, toàn thành phố có 143.536 ca đang điều trị theo dõi.
Trong đó hơn 138.000 f điều trị tại nhà, tăng 17.000 ca so với hôm 16 tháng 2.
Và 987 ca, tăng 134 ca đang điều trị tại khu cách ly.
Như vậy, hiện gần 97% F ở Hà Nội mắc Covid-19 thể nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Hơn 3% còn lại, tương đương 4.500 ca phải nhập viện điều trị.
Trong số này có hơn 400 ca, tăng hơn 300 ca điều trị tại các bệnh viện của Hà Nội.
Tầng 2 và tầng 3, 345 ca điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Hôm qua, Hà Nội ghi.
Nhận 16 ca tử vong.
Những ngày gần đây, mỗi ngày Hà Nội đang có gần 4.000 ca F.
Số mắc COVID-19 tăng nhanh khiến người dân lo ngại không biết thủ đô đã ở đỉnh dịch hay chưa.
Liệu số ca mắc mới còn tiếp tục tăng nữa hay không? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Với số ca Covid-19 liên tục tăng cao như trên, nhiều người lo lắng về việc Hà Nội đã ở đỉnh dịch rồi.
Hay số ca mắc vẫn còn tiếp tục tăng và liệu có giống như tình hình tại thành phố Hồ Chí Minh trong năm 2021 hay không?
Trao đổi về vấn đề này.
Bác sĩ Vũ Quốc Đạt, giảng viên bộ môn truyền nhiễm trường Đại học Y Hà Nội.
Phó trưởng khoa Bệnh nhiệt đới và Can thiệp giảm hại, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết.
Nhắc đến đỉnh dịch, chúng ta hiểu rằng đó là thời điểm số lượng ca mắc tăng cao nhất.
Và sau đó số lượng ca mắc mới sẽ giảm đi.
Mỗi một làn sóng dịch thường sẽ có ít nhất một đỉnh dịch.
Việc giảm số lượng ca mắc mới sau một đỉnh dịch sẽ có thể xảy ra do số người trong quần thể.
Đã đạt đủ số lượng có miễn dịch bảo vệ.
Hoặc chúng ta đã áp dụng hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch.
Giãn cách xã hội 5K để phòng chống dịch.
Với tình hình dịch Covid-19 hiện nay, tôi cho rằng Hà Nội chưa đạt đến đỉnh dịch.
Và số ca mắc mới có thể tăng gấp đôi trong thời gian tới.
Trước ý kiến cho rằng Hà Nội sẽ có đỉnh dịch mới của biến chủng Omicron.
Bác sĩ Đạt cho hay, tình huống này hoàn toàn có thể xảy ra.
Biến chủng Omicron xuất hiện tại Việt Nam vào giữa tháng 12 năm 2021.
Sau đó khoảng một tháng.
Nước ta đã phát hiện ca lây nhiễm thứ phát tại cộng đồng.
Do đó hiện nay biến chủng Omicron đã lây nhiễm trong cộng đồng.
Và có thể khiến số ca F gia tăng trong thời gian ngắn.
Một điều nữa cần lưu ý đó là số ca mắc phụ thuộc vào khả năng xét nghiệm.
Khi chúng ta sẵn có xét nghiệm test nhanh, số người được xét nghiệm nhanh sẽ tăng nhanh.
Và đồng thời đồng nghĩa với việc phát hiện được nhiều ca bệnh hơn.
Theo bác sĩ Đạt, tỷ lệ tiêm vaccine ở Hà Nội đạt trên 75.
Nên tỷ lệ tử vong ở người nhiễm sẽ thấp.
Tuy nhiên, cùng một tỷ lệ tử vong là 0,5.
Thì khi có 10.000 người nhiễm dẫn đến 400 ca tử vong.
Sẽ khác với việc có 1.000 người nhiễm dẫn đến 40 ca tử vong.
Việc đánh giá tình trạng dịch thông qua tỷ lệ tử vong và số ca mắc.
Tuyệt đối sẽ bổ sung cho nhau để có thể đưa ra chính sách chống dịch phù hợp.
Cùng với đó, trước luồng dư luận xôn xao về việc Hà Nội đã đạt đến đỉnh dịch Covid-19 hay chưa?
Thông tin với phóng viên, Phó giáo sư tiến sĩ.
Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Cho biết không thể nói Hà Nội đã đạt đến đỉnh dịch Covid-19.
Nếu dịch Covid-19 bùng phát mạnh.
Thì phải thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch, hạn chế tốc độ lây nhiễm.
Thời gian tới, số ca mắc Covid-19 mới tại thủ đô sẽ tiếp tục tăng nhanh.
Bởi nhiều người không khai báo, thậm chí nhiều trường hợp mắc bệnh nhưng không có triệu chứng điển hình.
Nếu không xét nghiệm thì không thể phát hiện những trường hợp này.
Trong tình huống số ca F tăng nhanh, dịch bùng phát đến mức không kiểm soát được, hệ thống y tế quá tải.
Thì số ca mắc bệnh nặng, tử vong sẽ tăng.
Hiện nay hệ thống y tế vẫn đang kiểm soát được tình hình.
Chăm sóc điều trị bệnh nhân chưa rơi vào tình trạng quá tải.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, không ít phụ huynh cảm thấy lo lắng.
Khi cho con mình đi học trở lại vào thời điểm này.
Đặc biệt là các em nhỏ từ lớp 1 đến lớp 6, những đối tượng chưa tiêm vaccine covid.
Trước khúc mắc này của phụ huynh học sinh và việc nhiều phụ huynh phản đối.
Việc khối lớp từ 1 đến 6 đi học trở lại.
Từ 21 tháng 2, Ubnd Hà Nội đã nghiên cứu và lập tức đồng ý với đề xuất.
Của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội tạm dừng phương án cho trẻ em khối lớp 1 đến 6.
thuộc 12 quận trở lại học trực tiếp.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã quyết định cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 ở 12 quận nội thành.
Đến trường học trực tiếp từ 21 tháng 2 như đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Theo đó, nhiều phụ huynh trăn trở về việc cho con trở lại trường.
Trong bối cảnh số ca mắc Covid-19 ở Hà Nội tăng thời gian qua.
Trước khúc mắc của phụ huynh học sinh và việc nhiều phụ huynh phản đối.
Việc khối lớp 1 đến lớp 6 đi học từ ngày 21 tháng 2, Ủy ban nhân dân Hà Nội đã nghiên cứu.
Và lập tức đồng ý với đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội tạm dừng phương án.
Cho trẻ em khối lớp 1 đến lớp 6 thuộc 12 quận trở lại học trực tiếp.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đồng ý với đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Về việc điều chỉnh thời gian đến trường học trực tiếp của học sinh các khối.
Từ lớp 1 đến lớp 6 thuộc 12 quận nội thành cho đến khi có thông báo mới.
Đồng thời, giao Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì, phối hợp với Sở Y tế.
Ủy ban nhân dân các quận huyện tiếp tục nghiên cứu, đề xuất thời gian đến trường phù hợp.
Trước đó, theo tờ trình nêu trên, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Trần Thế Cương cho biết, thời gian gần đây, tình hình dịch Covid-19.
Trên địa bàn thành phố tiếp tục phức tạp, số ca lây nhiễm trong cộng đồng có xu hướng tăng.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện nay không khí lạnh.
Đã ảnh hưởng đến các nơi thuộc Bắc Bộ do ảnh hưởng của không khí lạnh cường độ mạnh.
Nên khu vực Hà Nội sẽ có những ngày rét đậm rét hại, dẫn đến việc cha mẹ học sinh.
Còn băn khoăn, lo lắng khi cho con đến trường, tỷ lệ đồng thuận của cha mẹ học sinh.
Chưa cao trong việc cho con em trở lại trường học trực tiếp.
Để đảm bảo an toàn và sức khỏe cho học sinh, Sở Giáo dục và Đào tạo đề nghị.
Ủy ban nhân dân thành phố cho phép tạm dừng phương án cho học sinh lớp 1 đến lớp 6.
Nội thành trở lại trường học trực tiếp cho đến khi có thông báo mới.
Bệnh viện có hơn 100 bác sĩ điều dưỡng và tình nguyện viên tham gia chăm sóc và điều trị bệnh nhân.
Giường bệnh vẫn còn nhưng nhân lực để tiếp nhận điều trị theo công suất tối đa 530 giường.
Của bệnh viện chưa đủ. Với số nhân lực và số bệnh nhân đang điều trị.
Chúng tôi còn thiếu bác sĩ và điều dưỡng, điều dưỡng Phương nói.
Khu vực R13, R14 là nơi điều trị bệnh nhân tầng ba.
Nặng và nguy kịch, mỗi khu có thể điều trị tối đa 20 bệnh nhân.
Hiện khu vực này cũng kín giường.
Bác sĩ Nguyễn Minh Nguyên điều trị tầng 3, Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 cho biết.
Đặc điểm của các bệnh nhân tại đây là rất già, tuổi trung bình từ 80 đến 100.
Và tỷ lệ chưa tiêm vaccine lớn.
Các bệnh nhân điều trị tại khu vực hồi sức luôn cần theo dõi liên tục 24 trên 24 giờ.
Vì diễn biến xảy ra liên tục khó lường.
Bệnh nhân chủ yếu nằm lưu cữu, thời gian điều trị dài.
Có khi vài tuần hoặc vài tháng mới có thể ra viện.
Vì vậy chúng tôi phải chiến đấu dài hơi.
Đây cũng là thách thức lớn với nhân viên y tế, bác sĩ Minh Nguyên nói.
Bác sĩ Nguyên phân tích, sau khi tiêm vaccine, số lượng F ngoài cộng đồng tăng.
Tỷ lệ bệnh nhân nặng có giảm.
Tuy nhiên, khi số ca F tăng quá cao, lượng bệnh nhân nặng cũng sẽ tăng.
Đặc biệt, người già yếu, nhiều bệnh nền, không có khả năng đi tiêm vaccine.
Những trường hợp này mắc thêm Covid-19 thường rất nặng, nguy cơ tử vong cao.
Vì vậy, theo bác sĩ Minh Nguyên, muốn giữ được tỷ lệ tử vong thấp.
Chúng ta cần phòng bệnh hơn chữa bệnh, giảm tỷ lệ lây nhiễm ngoài cộng đồng.
Bảo vệ đối tượng nguy cơ nặng.
Thành phố đã triển khai quyết liệt chiến dịch tiêm vét đối với những người chưa tiêm vaccine.
Người cao tuổi và người có bệnh nền.
Đây là biện pháp có ý nghĩa rất quan trọng giúp giảm thiểu rủi ro về tính mạng cho người dân.
Từ đó tạo lòng tin cho cán bộ và nhân dân để định hình một tâm thế mới.
Đáng chú ý ở lĩnh vực giáo dục, Hà Nội là một trong những địa phương.
Có hệ thống các trường lớp từ mầm non đến đại học lớn nhất cả nước.
Nên vô cùng nhạy cảm và liên quan tới hầu hết các gia đình, nhưng đã từng bước mở cửa trở lại.
Trước tiên ở khối trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Với các kịch bản ứng phó tình huống trường lớp ghi nhận f.
Ngày 15 tháng 2, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội ban hành văn bản số 4.
Gửi Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Y tế, Ủy ban nhân dân các quận.
Về việc từ ngày 21 tháng 2 cho học sinh các khối lớp một.
Thuộc 12 quận trở lại trường học sau thời gian tạm dừng đến trường để phòng chống dịch covid mười chín.
Lĩnh vực văn hóa du lịch, các khu vui chơi giải trí, lễ hội, danh lam thắng cảnh.
Đã được đón khách nhưng theo quy định phòng chống dịch của Bộ Y tế khuyến nghị.
Còn trong sản xuất, Thành ủy Hà Nội chỉ đạo trên nguyên tắc thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19 nên doanh nghiệp thành phố.
Đã xác định sống.
Chung với dịch. Hàng ngày, Sở Y tế Hà Nội vẫn phát đi bản tin với hàng nghìn ca mắc mới mỗi ngày.
Những thông tin đó được nhìn nhận như lời nhắc nhở mọi người dân không chủ quan.
Hoang mang lơ là trong phòng chống dịch.
Do định hình một tâm thế mới nên trong nhà, nhiều hộ dân thủ đô hiện nay.
Đã có những bộ test nhanh COVID-19 nhằm chủ động đối mặt với dịch bệnh.
Song song cùng với công tác phòng chống dịch khẩn trương tiêm vaccine.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng vừa ban hành kế hoạch về tổ chức lễ khai mạc.
Bế mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 SEA Games 31 tại Hà Nội.
Theo đó, lễ khai mạc SEA Games 31 dự kiến diễn ra vào 20 giờ ngày 12 tháng 5.
Tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình, Hà Nội và lễ bế mạc diễn ra vào 20 h ngày 23 tháng 5.
Tại Cung Điền Kinh, Hà Nội.
Để đảm bảo tổ chức thành công lễ khai mạc, bế mạc.
Ba phương án phòng chống dịch Covid-19 được đặt ra.
Phương án 1, tổ chức lễ khai mạc, bế mạc trong trạng thái bình thường.
Song vẫn bảo đảm thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Phương án 2, tổ chức lễ khai mạc bế mạc có khán giả.
Không quá 50% cơ số ghế của sân vận động quốc gia Mỹ Đình và cung Điền Kinh.
Đối với các quan chức trọng tài, huấn luyện viên, vận động viên các nước.
Vẫn thực hiện cơ chế bong bóng khép kín hoặc theo phương án của tiểu ban y tế và kiểm tra doping.
Các quan chức, đại biểu lực lượng phục vụ khán giả đến tham dự lễ khai mạc.
Bế mạc phải tiêm đủ 3 mũi vaccine phòng covid mười chín.
Đã qua 14 ngày và có kết quả xét nghiệm covid 19 âm tính trong thời hạn 24 giờ.
Thực hiện nguyên tắc 5K của Bộ Y tế.
Phương án 3, tổ chức lễ khai mạc, bế mạc trong cơ chế bong bóng khép kín.
Kịch bản phương án các tình huống diễn biến dịch bệnh sẽ do Bộ Y tế.
Sở Y tế Hà Nội và Tiểu ban Y tế và Kiểm tra Doping phối hợp.
Xây dựng cụ thể, báo cáo Ban chỉ đạo Ban tổ chức SEA Games 31 phê duyệt.
Vậy, để có một kỳ SEA Games an toàn và thành công.
Mỗi người dân cần phải nâng cao ý thức phòng chống dịch.